Xác định giữ vững và tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng, quản lý của nhà nước đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và hoạt động của lực lượng công an nhân dân, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng bộ Công an Trung ương, của các tổ chức Đảng trong Công an nhân dân, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại, một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại, tiếp tục nghiên cứu phát triển lý luận về bảo vệ an ninh quốc gia, an ninh xã hội, an ninh con người, an ninh mạng trong tình hình mới. Trên.
Cơ sở tư duy mới và ứng dụng thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, đổi mới chủ trương, giải pháp, đối sách phù hợp với đòi hỏi của tình hình thực tiễn.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của toàn dân, tăng cường và nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế, giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ, góp phần tạo môi trường hòa bình ổn định, an ninh an toàn để xây dựng phát triển đất nước.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đã được đồng chí Nguyễn Đức Hà, nguyên vụ trưởng vụ cơ sở Đảng, Ban Tổ chức Trung ương, giảng viên cao cấp Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Thông báo nhanh nội dung kết quả hội nghị lần thứ 13 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Sau hội nghị, ban tổ chức đề nghị công an các đơn vị địa phương có hình thức phù hợp để phổ biến đến đảng viên, cán bộ chiến sĩ của đơn vị nội dung kết quả Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban An ninh trật tự bảo vệ Đại hội Đảng các cấp làm trưởng đoàn.
Đã kiểm tra công tác bảo đảm an ninh trật tự phục vụ Đại hội Đảng tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động. Tham gia đoàn công tác có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bùi Văn Nam cho biết, thời gian vừa qua, dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ, các đơn vị của bộ và công an các địa phương đã triển khai rất quyết liệt các mặt công tác.
Trong đó có công tác bảo vệ Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cho đến thời điểm này, việc tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp trên cả nước rất thuận lợi, đúng như chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị các thành viên đoàn công tác của Bộ Công an tham gia đánh giá kết quả công tác, định hướng những tình hình liên quan đến nhiệm vụ bảo vệ Đại hội Đảng trong thời gian tới.
Nhất là những nhiệm vụ cần có sự phối hợp giữa các cục, các đơn vị với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động để thực hiện tốt nhất ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ.
Tại buổi kiểm tra, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thanh, Phó Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã báo cáo kết quả các mặt công tác triển khai bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Theo đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã thực hiện nghiêm túc các chương trình, kế hoạch và chỉ đạo của Bộ Công an, tổ chức huấn luyện, diễn tập phương án để chủ động sẵn sàng bảo đảm an ninh an toàn Đại hội Đảng các cấp và các hoạt động của năm ASEAN hai nghìn.
Thường xuyên phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của bộ, công an các địa phương nắm chắc tình hình an ninh trật tự, duy trì quân số ứng trực theo quy định để chủ động sẵn sàng ra quân thực hiện nhiệm vụ khi có lệnh điều động.
Tổ chức lực lượng ứng trực bảo vệ Đại hội Đảng các cấp, duy trì công tác tuần tra canh gác, bảo vệ tuyệt đối an toàn doanh trại, các mục tiêu chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật, các mục tiêu cơ quan đại diện ngoại giao được canh gác an toàn, bảo vệ vận chuyển an toàn các chuyến hàng đặc biệt theo quy định.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đánh giá các ý kiến cụ thể, sâu sắc, yêu cầu lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp thu hết sức nghiêm túc những ý kiến tham gia chỉ đạo.
Thay mặt đoàn công tác, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đánh giá cao sự chuẩn bị của các đồng chí lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động trong buổi làm việc, báo cáo cụ thể nêu lên những vấn đề kiến nghị đề xuất xác đáng.
Ngày hôm nay, Đoàn Đảng ủy Công an Trung ương do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra việc thực hiện nghị quyết số 07 của Đảng ủy Công an Trung ương và chương trình phát triển thanh niên tại Công an tỉnh Lạng Sơn.
Trong những năm qua, Đảng ủy Công an tỉnh Lạng Sơn chú trọng công tác cán bộ, đào tạo nghiệp vụ cho đoàn viên thanh niên, quan tâm tạo mọi điều kiện thuận lợi để đoàn viên phát huy tính chủ động, sáng tạo, xung kích trong mọi nhiệm vụ. Tỷ lệ đoàn viên có trình.
Độ đại học, thạc sĩ được nâng lên. Tuổi trẻ Công an tỉnh Lạng Sơn có nhiều đóng góp quan trọng vào công tác bảo đảm an ninh trật tự. Đội ngũ cán bộ đoàn không ngừng trưởng thành.
Nhiều đồng chí được tín nhiệm giữ chức vụ lãnh đạo chỉ huy.
Sau khi nghe báo cáo việc triển khai thực hiện của Công an tỉnh Lạng Sơn, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành đã đánh giá cao việc triển khai thực hiện nghiêm túc, khoa học, hiệu quả của Đảng ủy Công an tỉnh Lạng Sơn, góp phần thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, phát triển phong trào hoạt động đoàn thanh niên, xây dựng lực lượng ngày càng trong sạch, vững mạnh, bảo đảm an ninh trật tự trong mọi tình huống. Đồng thời yêu cầu Đảng ủy Công an tỉnh Lạng Sơn phát huy những kết quả đã đạt được, tiếp tục quán triệt nghị quyết số 07, nâng cao.
Nhận thức cho từng đoàn viên, thể hiện tính sung kích, chủ động, sẵn sàng trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và công tác tình nguyện, xây dựng hình ảnh, uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Trong khuôn khổ chuyến công tác an sinh xã hội tại tỉnh Hòa Bình do Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an phối hợp với Vụ Truyền thông Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tổ chức.
Chiều nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Đào Minh Tú, Phó Thống đốc Thường trực Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã thăm các gia đình có vay vốn thoát nghèo và mô hình hộ gia đình có vay vốn tín dụng phát triển kinh tế tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Tham dự đoàn công tác có Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, lãnh đạo các cục, công an đơn vị địa phương.
Đến thăm những mô hình làm kinh tế từ vốn tín dụng chính sách, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành động viên các hộ gia đình làm kinh tế giỏi tiếp tục phấn đấu cố gắng.
Cũng như đề nghị các cán bộ tín dụng của ngành ngân hàng cố gắng đẩy mạnh vốn vay hơn nữa cho các hộ dân để mở rộng mô hình kinh tế.
Song song với việc cho vay vốn, cùng giúp người dân tìm hướng làm kinh tế, thậm chí giúp họ đào tạo tay nghề.
Phó Thống đốc Thường trực Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú cũng khẳng định, trong chương trình Mục tiêu Quốc gia về giảm nghèo, cho vay vốn tín dụng ưu đãi hộ nghèo là một chương trình nhân văn và đạt hiệu quả rất cao.
Ngành ngân hàng sẵn sàng cho vay vốn ưu đãi để người dân thoát nghèo nếu những đồng vốn tiếp tục được sử dụng hiệu quả như thế này.
Khắc phục hậu quả bão lụt.
Khi người dân phải oằn mình gánh chịu thiên tai bão lụt.
Và đặc biệt là sự việc nghiêm trọng tại khu vực thủy điện huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cho đến thời điểm hiện tại, toàn bộ thi thể của 13 cán bộ chiến sĩ tại khu vực tiểu khu 67.
Hai thi thể công nhân tại thủy điện Rào Trăng Ba đã được tìm thấy, 24 người được đưa ra ngoài an toàn.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn 15 công nhân mất tích và nhiều người đang mắc kẹt tại khu vực thủy điện.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã, đang và sẽ phải tiếp tục chạy đua với thời gian, triển khai các phương án tìm kiếm.
Sự việc bắt đầu xảy ra vào lúc 12 h ngày 12 tháng 10.
Người dân gọi điện thông báo sạt lở núi, lấp nhà điều hành tại nhà máy thủy điện Rào.
Trăng Ba. Thông tin xác minh sau đó cho biết 17 công nhân mất tích.
Giờ cùng ngày, đoàn công tác 21 người từ huyện Phong Điền đi vào thủy điện Rào Trăng Ba.
Tiền trạm triển khai phương án cứu nạn.
Hai giờ, đoàn nghỉ chân tại trạm kiểm lâm thuộc tiểu khu 67.
0 giờ ngày 13 tháng 10, nổ lớn sạt lở núi, trạm kiểm lâm bị san bằng.
Người của đoàn công.
Tác kịp thời chạy thoát nạn, 13 người mất tích.
Ngày sáng 13 tháng 10, Sở Chỉ huy Tiền phương Cứu nạn Cứu hộ được lập.
Đóng tại Ủy ban Nhân dân xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Cũng trong ngày này, lực lượng công an tiếp cận bằng đường thủy.
Ngược lòng thủy điện Hương Điền, đưa được 5 công nhân bị thương ra ngoài an toàn.
Khi nhóm người này chạy thoát từ thủy điện Rào Trăng 3 sang thủy điện Rào Trăng 4.
Ngày 14 tháng 10.
Ba mũi cứu hộ đồng loạt được triển khai.
Mũi thứ nhất khơi thông tuyến đường 71, đưa đội cứu hộ tiếp cận theo hướng đường bộ.
Đến tiểu khu 67 và thủy điện Rào Trăng Ba.
Mũi thứ hai, tổ chức lực lượng tiếp cận theo đường thủy.
Từ hồ thủy điện Hương Điền đến hiện trường.
Mũi thứ ba sử dụng trực thăng hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ các lực lượng từ công binh, từ lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng quân y.
Và các phương tiện đầy đủ thì thông đường đến đâu.
Thì chúng tôi tiếp cận đó với tinh thần khẩn trương nhất, tích cực nhất.
Vượt mọi khó khăn, tranh thủ từng giờ từng phút để là tiến hành tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Đây là một cái đường thủy mà lâu nay thì không phải cái đường đi lại của nhân dân.
Và nhân dân chỉ có đánh cá trên hồ.
Chứ chưa bao giờ họ đi đường là lên cái đập thủy điện sông Trăng 4 này.
Cho nên chúng tôi mà cùng với anh Phương dẫn đường.
Và có hai người dân bản địa chúng tôi không nhớ tên.
Là ở các cái thuyền khác.
Thì cùng đi lên.
Thì vừa đi vừa mom vừa đánh dấu để mà có biết đường trở về.
Với nỗ lực tìm kiếm, chiều ngày 14 tháng 10.
Bằng đường thủy, cán bộ chiến sĩ công an đã đưa được 19 người ra ngoài an toàn.
Và tìm thấy thi thể của một công nhân.
Tiếp tế lương thực cho những người mắc kẹt.
Một khối lượng lương thực nhu yếu phẩm cũng đã được trực thăng thả xuống thủy điện Rào Trăng Ba.
19 h 20 phút ngày 15 tháng 10, toàn bộ thi thể của 13 cán bộ chiến sĩ.
Tại khu vực trạm kiểm lâm 67 được tìm thấy.
Ngày 16 tháng 10, tiếp tục phát hiện thi thể của một công nhân.
Như vậy, đến hiện tại còn 15 công nhân mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Việc tiếp cận bằng đường thủy rất khó khăn.
Yêu cầu đặt ra là phải sớm thông được tuyến đường 71 lên thủy điện.
Bằng mọi giá, mọi cách, sáng hôm nay phải tiếp cận.
Vượt qua rào chắn 4 để đi vào Tràng Bàng, nó yêu cầu, nó mệnh lệnh.
Lực lượng chức năng cho biết thủy điện Rào Trăng 4 hiện an toàn.
Đây là điểm trung chuyển tiếp cận Rào Trăng Ba và A Linh B2.
Hiện đã khắc phục sạt lở.
tiến đường vào nguyễn thiên tuyến đạo pháp đưa an toàn điện rào trăng ba vào

Lực lượng cứu nạn cứu hộ vẫn đang huy động mọi lực lượng phương tiện.
Triển khai công việc cả ban đêm nếu thời tiết cho phép.
Quyết tâm chạy đua thời gian để tìm kiếm.
Vâng, như vậy là công tác cứu hộ cứu nạn vẫn đang được tiến hành hết sức khẩn trương.
Bất kể ngày đêm.
Và vào tối qua thì Thủ tướng Chính phủ đã có công điện gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn sâu sắc đến gia đình và thân nhân các cán bộ, sĩ quan, chiến sĩ hy sinh.
Và công nhân tử nạn, yêu cầu thực hiện chế độ chính sách tốt nhất đối với cán bộ.
Sĩ quan, chiến sĩ và hậu phương gia đình thân nhân của các cán bộ, sĩ quan.
Chiến sĩ đã hy sinh và các công nhân tử nạn, nhất là các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng thời chuẩn bị các phương án tổ chức lễ tang đảm bảo trang trọng, chú đáo.
Danh tính của 13 cán bộ chiến sĩ hy sinh tại trạm kiểm lâm tiểu khu 67.
Đã được xác định.
Một đồng chí là sĩ quan quân đội, một đồng chí là lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Phong Điền.
Một đồng chí là cán bộ cổng thông tin điện tử Thừa Thiên Huế.
Các anh đã ra đi khi chấp nhận hiểm nguy, mưa lũ, quyết tâm tiếp cận hiện trường vụ sạt lở.
Để ứng cứu nhân dân.
Các anh đã đặt tính mạng của nhân dân lên trên mạng sống của chính mình.
Quá đau thương và đáng tiếc.
Thì các anh là những người mà tài giỏi cả mà.
Đó là một cái mất mát rất rất chi là lớn.
Đây là một cái tổn thất rất to lớn đối với quân đội, đối với quân khu, đối với bộ chỉ huy quân sự tỉnh.
Và đặc biệt đối với nhân dân Thừa Thiên Huế.
Chúng tôi thấy lấy làm rất đau lòng.
Phải nói rằng cho đến ngày hôm qua chúng tôi vẫn rất mong có một sự mầu nhiệm.
Có thể cán bộ chiến sĩ có hy vọng còn sống sót.
Nhưng điều đó đã không xảy ra.
Và phải nói rằng cái sự xót thương vô hạn.
Đến đêm ngày 15 tháng 10, thi thể của toàn bộ 13 cán bộ chiến sĩ.
Đã được đưa về Bệnh viện Quân y 268 tại phường Thuận Lộc, thành phố Huế.
Từ thời điểm này, khu vực bệnh viện cũng đã được phong tỏa.
Theo kế hoạch, lễ truy điệu tập thể 13 cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đoàn công tác cứu hộ.
Sẽ được tổ chức tại nhà tang lễ Bệnh viện Quân y 267.
Thuận Lộc, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vào ngày 18 tháng 10.
Huế và miền Trung đang mùa mưa bão.
Nhưng có lẽ chưa có mưa bão nào dữ dội như cơn bão lòng này.
Ghi nhận sự hy sinh của 13 cán bộ chiến sĩ tại khu vực tiểu khu 67.
Thủ tướng Chính phủ vừa có quyết định cấp bằng Tổ quốc ghi công cho 13 liệt sĩ thuộc Bộ Quốc phòng và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã hy sinh khi đang thực hiện công tác tìm kiếm cứu nạn tại công trình thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chủ tịch nước cũng có quyết định truy tặng huân chương dũng cảm cho ông Nguyễn Văn Bình.
Chủ tịch UBND huyện Phong Điền và ông Phạm Văn Hướng.
Trưởng phòng thông tin tuyên truyền, Cổng thông tin điện tử Thừa Thiên Huế.
Chuyển sang một thông tin khác.
Sáng nay, Trung ương Hội Người Cao tuổi đã tổ chức chương trình hưởng ứng tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam năm 2020.
Với chủ đề chăm sóc và phát huy vai trò của người cao tuổi.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới tham dự chương trình.
Tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam đã bám sát 4 nội dung trọng tâm.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nguồn lực, chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi.
Tổ chức các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao và phát huy vai trò người cao tuổi.
Góp phần nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho người cao tuổi.
Với sự chung tay của toàn xã hội, đến nay có 106 bệnh viện cấp trung ương và cấp tỉnh có khoa lão khoa.
Và gần 1.000 khoa khám bệnh có buồng khám dành riêng cho người cao tuổi.
Cả nước có 77.000 câu lạc bộ với nhiều loại hình dành riêng cho người cao tuổi.
Với những kết quả nổi bật đã đạt được trong những năm qua, chương trình tiếp tục kêu gọi các cấp.
Các ngành, cộng đồng xã hội tiếp tục đẩy mạnh công tác chăm sóc, phát huy vai trò người cao tuổi trong thời gian tới.
Thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin Nhật ký an ninh tối nay.